Kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ ngày 27 tháng 7 năm 1947, ngày 27 tháng 7 năm 2017 và 49 năm chiến thắng ngã ba Đồng Lộc ngày 24 tháng 7 năm 1968, ngày 24 tháng 7 năm 2017.
Tối ngày 23 tháng 7, tại khu di tích lịch sử Ngã Ba Đồng Lộc, Báo Nhân dân phối hợp với Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh tổ chức chương trình nghệ thuật Cõi thiêng Đồng Lộc.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đại diện các bộ, ban ngành, đoàn thể trung ương, tỉnh Hà Tĩnh và đông đảo các tầng lớp nhân dân trên địa bàn dự buổi lễ.
Trước lễ khai mạc chương trình nghệ thuật, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã đến dâng hương tại nhà bia tưởng niệm liệt sĩ thanh niên xung phong toàn quốc và khu mộ 10 nữ liệt sĩ thanh niên xung phong.
Trước anh linh của các anh hùng liệt sĩ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng các đại biểu đã kính cẩn dâng nén hương thơm, bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc trước sự hy sinh anh dũng của các anh hùng liệt sĩ vì độc lập tự do.
Chương trình Cõi thiêng Đồng Lộc, sự kiện truyền thống mà tập thể cán bộ, phóng viên, nhân viên báo Nhân dân phối hợp với Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh thực hiện với tấm lòng thành kính và biết ơn sâu nặng.
Ghi nhớ công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ, thương binh, bệnh binh và những người có công với nước, hướng tới kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 1947, 27 tháng 7.
Đồng thời cũng là hoạt động uống nước nhớ nguồn, kêu gọi sự quyên góp, ủng hộ, giúp đỡ tới hàng trăm cựu chiến binh, cựu thanh niên xung phong và thân nhân gia đình liệt sĩ có hoàn cảnh khó khăn hiện sống trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Và hàng vạn người nói chung trên cả nước. 49 năm đã trôi qua, chiến tranh đã lùi xa, cuộc sống đã hồi sinh trên chiến trường ác liệt năm xưa. Nhưng những tấm gương quên mình vì Tổ quốc, sự hy sinh cao cả của các anh hùng liệt sĩ.